Tiếp tục các hoạt động của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Na Uy.
Ngày 24 tháng 5, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm với Thủ tướng Vương quốc Na Uy Erna Solberg.
Tại cuộc hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Na Uy duy trì hợp tác phát triển với Việt Nam.
Hỗ trợ Việt Nam trong các lĩnh vực môi trường, giáo dục, quản lý kinh tế, cải cách hành chính và giả phá bom mìn.
Hai bên nhất trí thúc đẩy sớm hoàn tất đàm phán Hiệp định Thương mại Tự do FTA giữa Việt Nam và Hiệp hội Mậu dịch Tự do châu Âu.
Trong đó Na Uy là thành viên và nước điều phối đàm phán.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị chính phủ Na Uy tiếp tục tạo thuận lợi cho cộng đồng người Việt sinh sống và hội nhập ổn định.
Hai thủ tướng nhất trí hai nước sẽ tăng cường phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn đa phương.
Trong bối cảnh Việt Nam và Na Uy đều đang ứng cử vào vị trí thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Và Việt Nam sẽ đảm đương trách nhiệm Chủ tịch ASEAN năm 2020.
Hai thủ tướng khẳng định Việt Nam và Na Uy ủng hộ các nỗ lực thúc đẩy hòa bình, ổn định, hợp tác và hữu nghị tại khu vực Đông Nam Á.
Tái khẳng định tầm quan trọng của việc bảo đảm tự do, quyền và nghĩa vụ được quy định trong Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển.
Kêu gọi các bên liên quan giải quyết tranh chấp thông qua biện pháp hòa bình và tuân thủ luật pháp quốc tế.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mời Thủ tướng Erna Solberg thăm lại Việt Nam. Thủ tướng Erna Solberg đã vui vẻ nhận lời.